Kính chào quý vị khán giả, hôm nay tiếp tục là một ngày nắng nóng. So với hôm qua thì nhiệt độ ngày hôm nay tăng phổ biến ở mức 31 đến 34 độ C.
Cộng với độ ẩm cao từ 58 đến 78% khiến cho không khí rất oi bức, đặc biệt là vào thời điểm trưa chiều.
Vâng, thời tiết như thế này thì nếu như xa điều hòa, máy lạnh thì sẽ là cảm giác rất khó chịu.
Tuy nhiên, để đảm bảo sức khỏe của mình thì quý vị cũng không nên để nhiệt độ phòng chênh lệch quá nhiều so với thực tế.
Tình trạng nắng oi sẽ chỉ kéo dài đến hết chiều tối ngày hôm nay.
Từ đêm dự báo miền Bắc sẽ có mây rông, mưa xuất hiện trước tiên ở vùng núi, sau đó mở rộng ra đến tận Thừa Thiên Huế.
Trời mát hơn nhưng mưa sau chuỗi ngày nắng nên cũng có nguy cơ sẽ gây ra lũ quét và sạt lở đất.